các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dõi nội dung tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, thì hiện nay có những cái phương pháp nào để điều trị u tuyến giáp mà không cần phẫu thuật ạ?
Hiện nay thì có một số phương án để điều trị mà không cần phải phẫu thuật, giúp đảm bảo cái tính thẩm mỹ vùng cổ cho các chị em.
Tùy vào tính chất của cái nhân ở trên siêu âm để đưa ra các cái phương án điều trị không cần phẫu thuật.
Có một số phương án. Đầu tiên là cái kỹ thuật đơn giản nhất là tiêm cồn điều trị những cái nhân giáp.
Nhân hỗn hợp và với cái tỷ lệ dịch trên 90%.
Thứ hai là cái kỹ thuật về đốt sóng cao tần để điều trị những cái nhân giáp, đặc biệt là những nhân đặc.
Ngoài ra thì còn có một số kỹ thuật khác hiện tại đang trong cái giai đoạn thử nghiệm như là đốt các cái u giáp bằng laser.
Bằng sóng microwave hay là bằng HIFU.
Vậy thì những trường hợp nào có thể áp dụng phương pháp đốt sóng cao tần để điều trị u tuyến giáp thưa bác sĩ?
Kỹ thuật đốt sóng cao tần là một trong những kỹ thuật để điều trị u hiện tại khá phổ biến.
Bởi vì thực hiện ở số lượng khá nhiều bệnh nhân.
Và kết quả mang lại khá tốt nên hiện tại đang phổ biến rộng rãi ở các bệnh viện, đặc biệt là bệnh viện Tâm Anh.
Vậy thì chỉ định của những điều trị bằng sóng cao tần điều trị những nhân giáp nằm trong các nhóm sau đây.
Thứ nhất là những cái nhân lành tính vùng cổ gây triệu chứng.
Triệu chứng đấy là có thể nuốt nghẹn hoặc là khó chịu vùng cổ.
Thứ hai là những cái khối u vùng cổ kích thước lớn gây mất thẩm mỹ, đặc biệt là bởi chị em.
Khi đeo các cái vòng cổ có thể gây mất thẩm mỹ.
Thứ ba là những cái nhóm bệnh nhân gọi là bị ung thư tuyến giáp nhưng vẫn nằm trong chỉ định, như là những cái trường hợp ở giai đoạn sớm.
Ở giai đoạn T1A chưa có hạch di căn.
Bác sĩ có thể chia sẻ thêm về những cái ưu điểm của phương pháp đốt sóng cao tần so với các phương pháp điều trị truyền thống ạ?
Thứ nhất là cái thời gian để nằm viện sau đốt sóng cao tần thường là rất ngắn.
Chỉ kéo dài chưa đến một ngày, tức là bệnh nhân đến thực hiện thủ thuật xong bệnh nhân sẽ được có thể ra viện luôn.
Cá biệt có thể 1 đến 2 ngày, nhưng mà thường là sẽ sau khi đốt xong thì ra viện luôn.
Thứ hai là không phải phẫu thuật nên là sẽ không có các cái sẹo vùng cổ.
Đấy là vấn đề thẩm mỹ, vấn đề thẩm mỹ cực kỳ quan trọng trong RFA.
Nên là thường sau đốt xong thì thường không có sẹo, không có những cái vết rạch vùng cổ.
Thứ ba là điều trị bằng RFA chỉ điều trị tổn thương u, do đó sẽ không làm cái tổn thương mô lành tính.
Từ đấy làm cho bệnh nhân không phải dùng thuốc hormone sau khi điều trị, tránh những biến chứng suy giáp như mổ.
Thứ tư là những cái trường hợp mà không phải phẫu thuật nên là có thể không động chạm đến cái tuyến cận giáp.
Thứ hai nữa là sẽ không động chạm đến nhiều mô lành.
Do vậy thì những cái biến chứng như là suy cận giáp hoặc là những biến chứng về hạ canxi thì cũng sẽ không gặp.
Do vậy thì cũng sẽ không phải bổ sung canxi sau khi điều trị bằng RFA.
Hiện nay thì Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang có những cái trang thiết bị máy móc như thế nào để có thể thực hiện được cái phương pháp này ạ?
Những cái máy móc hiện đại nhất ở bệnh viện ở Việt Nam.
Từ những cái máy siêu âm cho chất lượng hình ảnh.
Tốt nhất để bác sĩ có thể nhận định cái tổn thương nhân tăng sinh mạch ở vùng nào để đốt chính xác ở vị trí đấy.
Thứ hai là những cái máy móc về máy RA hiện đại nhất thì cũng đã có mặt ở tại bệnh viện Tâm Anh.
Để thực hiện những kỹ thuật đốt sóng cao tần cho cái hiệu quả tốt nhất để điều trị.
Thứ ba là về hệ thống chuyên môn của bác sĩ.
Ở bệnh viện Tâm Anh thì hệ thống chuyên môn bác sĩ cũng khá là tốt.
Bác sĩ được đào tạo về các cái kỹ thuật về siêu âm là cái cơ bản.
Thứ hai là kỹ thuật đốt sóng cũng được đào tạo trực tiếp ở các giáo sư ở Hàn Quốc, là nơi đầu tiên.
Mà đưa ra cái kỹ thuật, triển khai kỹ thuật đốt sóng cao tần ở trên thế giới.
Và bệnh viện Tâm Anh cũng có những các chuyên gia như thế đã được đào tạo ở bệnh viện bên Hàn Quốc.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi.
Hình ảnh nắm giữ vai trò vô cùng quan trọng khi triển khai các phương pháp điều trị bệnh bằng nút mạch và đốt sóng cao tần.
Dưới hướng dẫn của máy siêu âm, máy chụp cộng hưởng từ MRI, máy chụp cắt lớp vi tính CT, phòng chụp mạch DSA hiện đại.
Khối u tuyến giáp sẽ được xác định đúng vị trí, kích thước.
Với sự chẩn đoán của các bác sĩ khoa nội tiết kết hợp chẩn đoán hình ảnh.
Việc ứng dụng phương pháp đốt sóng cao tần điều trị u tuyến giáp tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của bệnh nhân.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.